Vào sáng nay tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt hai bị cáo ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là Phạm Ngọc Lưu, 31 tuổi, mức án 15 tháng tù giam.
Và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày năm tháng 8, Lưu đến nhà Tính chơi rồi cùng nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Tính điều khiển mô tô chở Lưu đi mua đồ về nhậu tiếp.
Khi cả hai đến chốt kiểm dịch COVID-19 tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa, xin qua chốt.
Thì ba thành viên làm nhiệm vụ tại đây đã giải thích quy định về phòng chống dịch.
Trong khi thì địa phương này đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và yêu cầu Tính cùng với Lưu quay lại.
Nhưng hai đối tượng này đã không chấp hành mà dồ xe máy chạy qua chốt.
Sau khi qua được chốt, Tính và Lưu dừng xe, quay lại đã dùng cây tre khô và gạch đuổi đánh lực lượng.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch, lật đổ rào chắn rồi bỏ chạy.